các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và cả thai nhi, đó là chủ động tiêm vaccine. Vậy phụ nữ trước và trong mang thai cần tiêm những loại vaccine nào?
Chúng ta hãy cùng theo dõi những tư vấn của bác sĩ đến từ hệ thống tiêm chủng VNVC trong chương trình ngày hôm nay. Rất vui được gặp gỡ bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Thưa bác sĩ.

Hoặc là trong mang thai có rất nhiều vaccine có thể tiêm được. Đối với phụ nữ chưa mang thai thì mình sẽ cần tiêm một số vaccine như sau. Một là có vaccine sởi rubella, vaccine thủy đậu. Mình sẽ tiêm hai mũi trước khi mang thai và sau hai vaccine đó, ít nhất là 3 tháng sau mình mới nên có bầu. Do hai vaccine đó là vaccine sống giảm độc lực. Tiếp theo mình có thể tiêm một số vaccine khác như vaccine bạch hầu, ho gà, uốn ván, vaccine cúm, các vaccine viêm B, vaccine viêm B. Các vaccine đó thì mình chỉ cần một tháng sau thì mình cũng có thể mang thai rồi. Ngoài ra một số bạn mà tiêm chưa được tiêm phòng đầy đủ thì mình có thể tiêm thêm một số loại vaccine như vaccine phế cầu, vaccine não mô cầu, vaccine viêm gan A, viêm B, vaccine virus Nhật Bản, vaccine thương hàn, vaccine tả.
Với các phụ nữ mang thai thì mình có thể tiêm được các vaccine uốn ván, vaccine cúm bất hoạt, vaccine viêm B nếu khi cần thiết và mình tiêm sớm để phòng bệnh sớm.
Như vậy là đối với chị em phụ nữ trước và trong mang thai thì chúng ta sẽ phải tiêm cũng khá là nhiều loại vaccine.
Thì bác sĩ có thể cho biết là cái ý nghĩa của việc tiêm vaccine trong việc bảo vệ sức khỏe của bà mẹ cũng như là thai nhi như thế nào?
Các bạn có thể phòng được các bệnh truyền nhiễm hay mắc phải có thể xảy ra.
Mình có thể thứ nhất là mình phòng cho bản thân mình để trong lúc mang thai, trước thai, trong lúc mang thai và sau sinh thì mình phòng được bệnh.
Thứ hai, mình có thể truyền kháng thể thụ động cho các bạn nhỏ.
Đối với các bạn mà mình có thể mình sơ suất, mình không tiêm hoặc mình chưa tiếp cận đến vaccine mà mình không tiêm các vaccine trước mang thai. Thì.
Ví dụ như mình đang mang thai mà mình mắc bệnh thủy đậu chẳng hạn, thì có thể là trong cái đoạn đó mình sẽ có bị bệnh các triệu chứng nó nặng hơn.
Thứ hai, các bạn nhỏ mà sinh ra có thể cái thủy đậu sơ sinh, các bệnh lý của các bạn nhỏ sơ sinh rất là nặng.
Thứ hai, ví dụ cúm chẳng hạn, cúm mà các bạn mà bị cúm ma trong 3 tháng đầu có nguy cơ mà sảy thai hoặc là nguy cơ dị dạng thai nhi.
Có nguy cơ, có nguy cơ cũng tương đối.
Nên là khuyến cáo các bạn là tiêm để phòng cho các bạn và phòng cho các em bé.
Và một ý cuối mà muốn được bác sĩ tư vấn đó là bác sĩ có thể cho biết chị em khi mà muốn tiêm phòng vaccine thì có thể đến những cái cơ sở y tế nào?
Và hiện nay tại hệ thống tiêm chủng VNVC của chúng ta thì có những cái gói tiêm chủng phù hợp với nhóm đối tượng này ra sao ạ?
Đối với các bạn mà muốn có chuẩn bị mang thai, chuẩn bị lập gia đình, muốn hoặc là mang thai thì các bạn có thể tiếp cận vaccine bằng các phòng tiêm chủng.
Và các bạn nên chọn các phòng tiêm chủng có đội ngũ y bác sĩ tốt, các phòng tiêm chủng có cơ sở vật chất tốt, có đầy đủ các loại vaccine.
Ví dụ như trung tâm VMEC.
VNVC là một trung tâm có đầy đủ các cơ sở vật chất, đầy đủ vaccine.
Mà cái lợi thế VNBC là có rất nhiều chi nhánh ở mọi miền trên Tổ quốc.
Nên các bạn có thể tiếp cận, bạn ở đâu cũng có thể tiếp cận đến vaccine, có thể tiếp cận đến VNVC.
Và một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Trước khi tiêm phòng, quý vị nên đến cơ sở y tế để khám, kiểm tra sức khỏe và xem mình có đang có thai hay không, đã có kháng thể chưa.
Và chọn những địa chỉ bệnh viện, cơ sở y tế, phòng khám uy tín, có đội ngũ bác sĩ chuyên khoa giỏi để khám, tư vấn và tiêm phòng.
Là trung tâm tiêm chủng dành cho trẻ em và người lớn.
Đặc biệt, chú trọng phục vụ hai nhóm khách hàng ưu tiên là trẻ sơ sinh và bà bầu.
Luôn có sẵn tất cả những vaccine cần thiết cho trẻ sơ sinh và cho phụ nữ mang thai.
Tất cả các sinh phẩm, vaccine tại VNVC đều có chất lượng cao, được bảo quản trên dây chuyển lạnh theo tiêu chuẩn nghiêm ngặt của Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới.
Mẹ bầu sẽ không còn lo lắng về tình trạng thiếu hay hết vaccine, không phải mệt mỏi chờ đợi xếp hàng bởi cơ sở hạ tầng bao gồm khu vực đăng ký tiêm của VNVC luôn thoáng mát và tiện nghi.
Đội ngũ nhân viên chăm sóc tận tâm luôn sẵn sàng hỗ trợ trong mọi trường hợp.
Hiện tại thì hệ thống tiêm chủng VNVC đang áp dụng tiêm vaccine theo gói và cả tiêm vaccine mũi lẻ cho bà bầu.
Và để chủ động về thời gian, mẹ bầu có thể gọi điện thoại đến tổng đài 028 7300 6595 để hẹn lịch tiêm hoặc khi cần sự tư vấn trợ giúp của các y bác sĩ xung quanh vấn đề tiêm chủng.